Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiến hành điều tra xác minh một số hành vi có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Trong việc phát hành trái phiếu, huy động tiền của nhà đầu tư của các công ty, đơn vị liên quan Công ty Cổ phần Tập đoàn Đầu tư An Đông.
Căn cứ kết quả điều tra, ngày 7 tháng 10, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn Đầu tư An Đông và các tổ chức đơn vị có liên quan.
Đồng thời ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với Trương Mỹ Lan.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, Trương Huệ Vân, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tập đoàn Quản lý Bất động sản Windsor.
Nguyễn Phương Hồng, trợ lý công ty cổ phần tập đoàn Vạn Thịnh Phát và Hồ Bửu Phương, nguyên chủ tịch hội đồng quản trị công ty cổ phần chứng khoán Tân Việt.
Nguyên Phó Tổng Giám đốc phụ trách tài chính Công ty Cổ phần Tập đoàn Vạn Thịnh Phát về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản do có hành vi gian dối trong việc phát hành.
Mua bán trái phiếu trái quy định của pháp luật để chiếm đoạt hàng nghìn tỷ đồng của người dân trong thời gian từ năm 2018 đến năm 2019.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra làm rõ hành vi phạm tội của các bị can, mở rộng điều tra vụ án và triệt để thu hồi tài sản.
Thông tin từ Công an tỉnh Bắc Giang cho biết.
Công an huyện Hiệp Hòa vừa triệt phá thành công chuyên án, bắt giữ nghi phạm Phạm Văn Vượng về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Cuối tháng 8, Vượng đã cho rằng một người đàn ông tung tin đồn làm ảnh hưởng đến uy tín của mình nên liên tục uy hiếp và yêu cầu người này phải đưa 200 triệu đồng để bỏ qua.
Ngày mười tháng 9, khi nạn nhân đến nhà Vượng xin thêm thời gian thu xếp tiền thì đối tượng ép phải viết giấy vay nợ 200 triệu đồng.
Đến ngày 4 tháng 10, khi Vượng vừa nhận 200 triệu đồng thì bị công an huyện Hiệp Hòa bắt quả tang.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của đối tượng, cơ quan công an thu giữ được hai gói ni lông chứa chất rắn màu đen và một bao thuốc lá.
Bên trong có một gói ni lông chứa chất bột màu trắng nghi là ma túy.
Công an huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai vừa khởi tố bắt tạm giam 3 bị can gồm Đinh Thị Thu Hiền, Nguyễn Hồng Thiên Bảo và Nguyễn Quốc Quân.
Để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Riêng Bảo bị khởi tố thêm hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Tối ngày 19 tháng 9, công an huyện Vĩnh Cửu bắt quả tang ba đối tượng trên đang sử dụng trái phép chân ma túy tại nhà.
Qua khám xét, cơ quan công an thu giữ thêm 5 gói ma túy và phát hiện một khẩu súng tương tự vũ khí quân dụng cùng với 3 viên đạn và một số hung khí tự chế khác.
Qua đấu tranh, Hiền khai nghiện ma túy nên đã mua số ma túy trên của một đối tượng ở tỉnh Bình Dương về để sử dụng và bán cho người nghiện trên địa bàn.
Với hành vi cướp tài sản, đối tượng Trần Thanh Tùng trú tại phường Tân Hội, thành phố Vĩnh Long vừa bị công an thành phố Vĩnh Long khởi tố bắt tạm giam.
Trưa ngày 26 tháng 9, bà Lý Hồng Nga, trú tại phường Tân Hòa, đang ngồi tại hiên nhà thì bị một đối tượng lạ mặt kề dao vào cổ, yêu cầu đưa hết vàng và tiền.
Sau đó đối tượng giật sợi dây chuyền vàng của bà Nga trị giá khoảng 10 triệu đồng rồi bỏ chạy.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định đối tượng thực hiện hành vi trên là Trần Thanh Tùng.
Đến sáng ngày 27 tháng 9, biết không thể trốn thoát, Tùng đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Liên quan đến vụ phá rừng trái pháp luật tại tiểu khu 274 thuộc địa bàn xã Gia Lâm, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Ubnd tỉnh Lâm Đồng đã chỉ đạo các đơn vị liên quan khẩn trương điều tra, sớm hoàn tất hồ sơ để xử lý nghiêm theo quy định.
Ngày 30 tháng 9, thông qua hệ thống giám sát camera tầm cao, các cơ quan chức năng huyện Lâm Hà phát hiện vụ phá rừng thông tại lô B khoảnh 3.
Tiểu khu 274 thuộc thôn 4 xã Gia Lâm do Ban Quản lý rừng phòng hộ Lâm Hà quản lý.
Tại hiện trường có hơn 160 cây thông ba lá, đường kính gốc từ 15 đến 40 cm bị cưa hạ, nằm xếp lớp lên nhau.
Theo cơ quan chức năng, đây là rừng trồng khoảng năm 2002, 2003.
Ngoài ra còn nhiều cây gỗ tạp và cây rẻ cũng bị cưa hạ, với tổng diện tích rừng bị triệt hạ rộng khoảng 1.700 m2.
Liên quan đến việc bà Trương Mỹ Lan, Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an khởi tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Do lo ngại việc bà Lan bị bắt có liên quan đến ngân hàng SCB đã khiến cho nhiều người dân.
Đến các chi nhánh của ngân hàng này để rút tiền.
Chiều nay, Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh đã có buổi họp báo thông tin.
Về tình hình hoạt động của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn.
Theo đại diện ngân hàng SCB, nhà băng này đã rà soát và khẳng định công ty An Đông.
Không phải cổ đông của scb.
Bà Trương Mỹ Lan không giữ chức vụ quản lý và điều hành tại SCB.
Do đó, việc này không ảnh hưởng đến hoạt động kinh doanh bình thường của SCB.
Scb cam kết có đầy đủ giải pháp nguồn lực để đảm bảo quyền lợi và lợi ích của người gửi tiền.
Cũng như quyền lợi ích của đối tác và khách hàng của SCB theo quy định. Chúng tôi đã tăng cường cái lượng tồn quỹ tiền mặt.
Tất cả các cái điểm giao dịch để đáp ứng cái nhu cầu thanh toán và rút tiền chính đáng của người dân. Thứ hai là chúng tôi cũng tăng cường cái tiền gửi tại ngân hàng nhà nước để mà đảm bảo các cái nhu cầu thanh toán liên ngân hàng, thanh toán từ ngân hàng SCB.
Qua các ngân hàng khác và ngược lại. Xin khẳng định là chúng tôi đã kiểm soát tình hình.
Và khẳng định thanh khoản của ngân hàng đang được giữ ổn định.
Ngân hàng đảm bảo quyền lợi và lợi ích của người gửi tiền đúng theo quy định của pháp luật.
Liên quan tới việc cuối ngày 7 tháng 10, nhiều chi nhánh phòng giao dịch của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài.
đông người tới

Một số khách đến rút tiền, số khác đến thăm dò thông tin do tâm lý lo ngại về sự an toàn của khoản tiền gửi của mình.
Đại diện Ngân hàng Nhà nước cho biết, hoạt động tiền gửi của người dân là hoạt động bình thường.
Và tiền gửi là tài sản của người dân được đảm bảo đầy đủ.
Do đó, người dân không nên hoang mang gì đến việc rút tiền gửi trước hạn.
Ảnh hưởng đến quyền và tài sản của mình.
Tất cả quyền lợi và lợi ích hợp pháp của người dân sẽ được đảm bảo.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam khẳng định.
Sẽ có những biện pháp nhằm tiếp tục đảm bảo hoạt động liên tục và ổn định cho SCB.
Thời gian tới, Ngân hàng Nhà nước đã và sẽ tiếp tục có những biện pháp cụ thể.
Quyết liệt để đảm bảo an toàn hoạt động chung cũng như của ngân hàng SCB.
Theo Ngân hàng Nhà nước, hiện ngân hàng SCB vẫn đang hoạt động bình thường và ổn định.
Ngân hàng SCB cũng khẳng định có những giải pháp để đảm bảo hoạt động liên tục.
Bên cạnh đó, Ngân hàng Nhà nước và SCB.
Cam kết quyền lợi và lợi ích hợp pháp của người dân luôn được đảm bảo.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Bình vừa phá thành công chuyên án.
Bắt giữ một đối tượng và thu giữ trên 5.500 viên hồng phiến.
Vào khoảng 10 giờ ngày 6 tháng 10, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Bình.
Chủ trì phối hợp với công an thành phố Đồng Hới bắt giữ đối tượng Trần Mạnh Cường.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Khám xét khẩn cấp tại nơi ở của Cường, lực lượng công an đã thu giữ 22 túi ni lông màu xanh.
Bên trong có chứa hơn 5 500 viên ma túy tổng hợp loại hồng phiến, một xe ô tô.
Một máy tính bảng, ba điện thoại di động và 30 triệu đồng.
Qua công tác đấu tranh, bước đầu Trần Mạnh Cường khai nhận tất cả số ma túy nói trên.
Do Cường mua của một đối tượng không rõ lai lịch về để sử dụng và bán lại kiếm lời.
Từng có 14 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Và đánh bạc, hai đối tượng là Nguyễn Thành Trung và Vũ Đình Đức lại gây ra vụ trộm két sắt.
Chứa 3,2 cây vàng và một số tài sản khác xảy ra vào ngày 15 tháng 9.
Tại xã Hiệp Cát, huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương.
Công an huyện Nam Sách tỉnh Hải Dương đã bắt giữ hai đối tượng nói trên.
Trước đó vào khoảng 17 h ngày 15 tháng 9, bà Trần Thị Lự, chú tại huyện Nam Sách.
Tỉnh Hải Dương đi làm về thì phát hiện cổng cửa nhà bị mở tung, đồ đạc trong nhà bị lục lọi.
Kiểm tra tài sản, bà xác định đã bị mất một két sắt bên trong có chứa 3,2 cây vàng.
Một vòng cổ vàng 18K, một tờ tiền mệnh giá 100 usd và một số giấy tờ nhà đất khác.
Tổng trị giá tài sản khoảng 170 triệu đồng.
Qua điều tra, lực lượng công an đã xác định Trung và Đức chính là thủ phạm gây ra vụ trộm nói trên.
Nên đã tiến hành bắt giữ hai đối tượng.
Thưa quý vị, ngày 8 tháng 10, Bộ đội Biên phòng tỉnh Cà Mau cho biết.
Đơn vị này vừa bắt quả tang một tàu đánh cá.
Vận chuyển dầu lậu bán lại cho các tàu khác trên biển.
Trước đó, tại vùng biển cách hòn đảo Chuối khoảng 20 hải lý, tàu tuần tra của Hải đội biên phòng 2.
Phát hiện tàu CM 99284 PS có nhiều dấu hiệu nghi vấn nên kiểm tra.
Lực lượng phát hiện tàu đang vận chuyển nhiều dầu diesel nhưng thuyền trưởng Trần Hữu Lộc.
Không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Lộc khai thuê tàu cá này rồi sửa chữa lại với mục đích mua bán dầu lậu trên biển.
Đến khi bị bắt, Lộc đã tổ chức mua bán trót lọt 4 lần với khoảng trên 120.000 lít dầu.
Hiện các đơn vị đang tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ một phương tiện vận chuyển cát không rõ nguồn gốc.
Trên tuyến sông Đồng Nai để tiếp tục điều tra, xác minh xử lý theo quy định của pháp luật.
Tại km 29 khu vực Cù Lao 3C, tuyến sông Đồng Nai, đội cảnh sát đường thủy thuộc phòng cảnh sát giao thông.
Phối hợp trạm cảnh sát đường thủy Long Hưng cùng các phòng nghiệp vụ công an tỉnh phát hiện phương tiện ghe sắt.
Do một đối tượng điều khiển đang vận chuyển khoáng sản là cát.
Tổ công tác tiếp cận và yêu cầu dừng phương tiện kiểm tra.
Tuy nhiên khi thấy lực lượng chức năng, đối tượng đã di chuyển ghe tiến gần sát bờ.
Rồi nhảy xuống sông và leo lên bờ bỏ trốn.
Tại thời điểm kiểm tra, phương tiện trên đang vận chuyển khoảng 30 mét khối cát và không biển số đăng ký.
Chiều dài khoảng 14 m, chiều ngang khoảng 4,6 m, chiều sâu khoảng 1,4 m.
Thưa quý vị, trước hoạt động khai thác trái phép cát sông ngày càng diễn biến phức tạp.
Với nhiều phương thức, thủ đoạn tinh vi, Công an tỉnh Đồng Tháp đã chủ động đưa ra nhiều biện pháp.
Nhằm phòng ngừa, đấu tranh quyết liệt với các loại tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật.
Về tài nguyên, khoáng sản, nhất là tập trung đánh mạnh vào hoạt động khai thác cát trái phép.
Gần đây nhất, khoảng 2 giờ ngày 14 tháng 9, trên tuyến sông Tiền thuộc thủy phận ấp Nhất.
Xã An Phong, huyện Thanh Bình, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh bắt quả tang hai đối tượng.
Sử dụng phương tiện ghe gỗ có trọng tải khoảng 60 tấn đang thực hiện hành vi khai thác cát sông trái phép.
Khi phát hiện tổ công tác, các đối tượng còn có hành vi chống đối, sử dụng hai vòi xịt nước.
Vào các lực lượng đang thi hành công vụ.
Khoảng một giờ sau, tổ công tác tiếp tục phát hiện một phương tiện ghe gỗ có trọng tải 25 tấn.
Đang khai thác cát sông trái phép trên tuyến sông Tiền thuộc thủy phận ấp Tân Hội, xã Tân Bình.
Thủ đoạn của đối tượng là thường là lợi dụng đêm khuya, nơi địa bàn giáp ranh, sử dụng phương tiện nhỏ.
Có công suất máy bơm hút lớn để bơm cát nhanh rồi là bỏ chạy, hoặc là phân công người.
Như là thuê các cái người làm nghề giăng câu, giăng lưới ở sông để theo dõi giám sát cái lực lượng chức năng. Khi phát hiện lực lượng chức năng thì thông báo.
Nhanh cho các đối tượng đang bơm hút cát biết để mà tẩu thoát. Ngoài ra, một số đối tượng còn sử dụng phương tiện xà lan có tải trọng lớn để khai thác cát với số lượng lớn.
Điển hình là trên tuyến sông Tiền thuộc tuyến phận ấp Tân An, xã An Nhân, huyện Châu Thành.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh phối hợp Công an huyện Châu Thành bắt quả tang hai vụ bốn đối tượng khai thác cát sông trái phép.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ gồm hai phương tiện xà lan có tải trọng 149 tấn và 190 tấn.
Hai máy bơm nước, hai đầu ống hút cát bằng kim loại và 80 mét khối cát trên các phương tiện.
Nhiều khi nửa đêm hôm rồi nó mắc cạn, nó bường rồi nó sang bán xà lan khác đó, rồi quầy tới rồi lui.
Bờ bọng đồ sạt lở, rồi nó chạy sáng đêm rồi ầm đùng, mất giấc ngủ của những người lớn tuổi rồi.
Trạng khai cát mà trái phép là ảnh hưởng đến nguồn lợi thủy sản thứ nhất, thứ hai nữa là nó sạt lở những cái ao cá của nhà ngoài công ty mé sông là rất là nhiều.
Bà con rất là bức xúc. Nếu mà nó tình hình nó ổn là nó đậu những chiếc xà lan lớn ở phía trong này.
Rồi dùng ghe nhỏ ra ngoài hút nó tăng bo vô, nó làm ảnh hưởng cái ao cá người ta là nước đục, nó chết cá hàng loạt luôn.
Để đấu tranh quyết liệt với hoạt động khai thác cát trái phép.
Công an Đồng Tháp đã ban hành văn bản chỉ.
Đạo công an các đơn vị địa phương kiểm tra xử lý các hoạt động khai thác khoáng sản trái phép trên tuyến sông Tiền.
Và một số nhánh sông tiếp giáp với sông Tiền. Tập trung vào các đối tượng có bến bãi vượt cát ven sông.
Phương tiện có gắn thiết bị bơm hút cát không phép, các đối tượng có tiền án tiền sự về khai thác cát đất mặt.
Mới đây, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Tháp cũng ban hành quyết định thành lập tổ kiểm tra liên ngành việc chấp hành pháp luật.
Trong hoạt động khai thác cát trên địa bàn, nhằm kiểm tra toàn diện việc chấp hành pháp luật các hoạt động.
Liên quan đến khai thác khoáng sản của tổ chức cá nhân trên địa bàn tỉnh.
Việc vận chuyển cát trên sông, hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc của cát, hoạt động khai thác, nạo vét thông luồng.
Phòng Cảnh sát giao thông cũng sẽ tiếp tục triển khai thực hiện nghiêm túc các kế hoạch của công an tỉnh.
Nhất là công tác phối hợp với các công an địa phương cũng như là phòng cảnh sát môi trường.
Trong cái hoạt động đấu tranh phòng chống hoạt động khai thác cát trái phép trên địa bàn tỉnh.
Tăng cường cái hoạt động kiểm tra, xử lý nghiêm các hành vi khai thác khoáng sản trái phép.
Từ đầu năm đến nay, lực lượng công an toàn tỉnh đã bắt quả tang 19 vụ 26 đối tượng khai thác cát sông trái phép.
Đã ra quyết định xứ phạt vi phạm hành chính 6 vụ, 13 đối tượng với số tiền 350 triệu đồng.
Hình thức phạt bổ sung là trên 200 triệu đồng, tương đương giá trị các phương tiện sử dụng.
Để khai thác cát trái phép, đang tiếp tục củng cố hồ sơ xử lý các vụ còn lại.
Kết quả bước đầu này thể hiện sự quyết tâm của công an tỉnh Đồng Tháp.
Trong công tác đấu tranh với hoạt động khai thác cát trái phép ở địa phương. Thưa quý vị.
Công trình hầm chui tại giao lộ Nguyễn Văn Linh, Nguyễn Hữu Thọ, quận 7, tp Hcm.
Đã bị Sở Giao thông Vận tải đình chỉ, rút giấy phép do chủ đầu tư.
Thi công không đảm bảo được điều kiện về an toàn.
Sau đó thì phía chủ đầu tư đã phải khắc phục và được sở này cấp phép trở lại.
Đây là dự án quan trọng nhằm giảm thiểu ủng tắc cũng như là tai nạn.
Trên tuyến cửa ngõ phía Nam của thành phố Hồ Chí Minh nên rất được người dân kỳ vọng.
Dự án này sẽ không bị lỗi hẹn thêm lần nữa.
Nguyên nhân bị đình chỉ là xung quanh công trình hầm chui này xuất hiện hàng loạt.
Những ổ voi, ổ gà lởm chởm và vật liệu vứt ngổn ngang.
Trong khi giao lộ này là nơi có mật độ phương tiện đông đúc.
Tình trạng mặt đường lại gồ ghề xuống cấp nghiêm trọng.
Khiến việc lưu thông của người dân gặp nhiều khó khăn.
Và tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông.
Đáng nói, Sở Giao thông Vận tải đã chỉ ra hàng loạt những bất cập.
Yêu cầu chấn chỉnh khắc phục, thế nhưng đơn vị thi công chậm trễ thực hiện.
Chỉ sau khi bị rút giấy phép thì công tác khắc phục mới được hoàn thành.
Trước đó, dự án hầm chui Nguyễn Văn Linh đã bị kéo dài tiến độ.
Bởi dịch Covid-19 tại tp hcm bùng phát kéo dài.
Ngoài ra trong thi công đã vướng phải.
Hệ thống nước ngầm và đường điện cao thế.
Hiện tại dịch bệnh không còn làm ảnh hưởng.
Tuy nhiên, đường điện, hệ thống nước ngầm đang được Sở Giao thông Vận tải.
Và các đơn vị liên quan tập trung tháo gỡ.
Để mà đóng điện thì cũng phải cắt điện, đường điện cao thế thì cũng phải cắt điện.
Rồi hệ thống cấp nước thì cũng phải thủ tục thẩm định phê duyệt.
Nó cũng có những cái chưa có trong quy định.
Dẫn đến là hiện nay thì ban giao thông cũng đang chủ động.
Để phối hợp với các sở ngành liên quan.
Dự kiến thì tháng 12 này sẽ di dời xong cái hệ thống lưới điện.
Và đồng bộ với hệ thống cấp nước.
Là công trình có ý nghĩa hết sức quan trọng cửa ngõ phía Nam.
Nơi có đông đảo người dân đi lại và khu vực đô thị Phú Mỹ Hưng.
huyện Nhà Bè và một phần tỉnh Long An.
Đặc biệt luôn có lượng lớn xe tải nặng, container vận chuyển hàng hóa.
Ra vào các cảng khu công nghiệp, khu chế xuất.
Dẫn đến tình trạng kẹt xe và tai nạn thường xuyên xảy ra.
Do đó, khi công trình được thi công trở lại.
Cũng kèm theo kỳ vọng của người dân về dự án sớm hoàn thành. Chừng khoảng từ 4 giờ, 4 rưỡi trở đi thì đến tầm này là gần 7 giờ và mình nghĩ chắc khoảng đến 7 rưỡi thì nó mới hết kẹt. Đấy là cái kinh nghiệm của mình đi qua đoạn đường này. Rất là mong được cái công trình nó được hoàn thiện sớm để cho bà con đi lại cho nó thuận tiện. Rất mong các cơ quan liên quan là thúc đẩy nhanh cái tiến độ dự án để mà dự án hoàn thành đi vào hoạt động để nhân.
Dự án hầm chui nút giao Nguyễn Văn Linh, Nguyễn Hữu Thọ.
Được thiết kế hai hầm ở mỗi chiều đường Nguyễn Văn Linh.
Mỗi hầm dài 456 m, ba làn xe, phía trên làm đảo tròn cùng các nhánh rẽ.
Tổng vốn đầu tư giai đoạn 1 là 830 tỷ đồng.
Toàn dự án hiện đạt hơn 35% khối lượng, dự kiến hoàn thành vào cuối năm 2023.
Xung quanh những thông tin không tích cực đối với Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn.
SCB, Phó Thống đốc Thường trực Ngân hàng Nhà nước Đào Minh Tú khẳng định.
Sẽ có biện pháp theo quy định của pháp luật để đảm bảo quyền lợi chính đáng.
Của người gửi tiền tại ngân hàng này.
Ngay sau đây sẽ là những chia sẻ của Phó Thống đốc Ngân hàng Đào Minh Tú xung quanh vấn đề này.
Thưa ông, trên mạng xã hội đang lan truyền thông tin tiêu cực về SCB.
Dẫn đến hiện tượng người dân đi đổ xô rút tiền.
Trước sự việc này thì Ngân hàng Nhà nước có khuyến cáo như thế nào đối với người dân?
Đúng là trong thời gian vừa qua có một số những tin đồn không tích cực.
Đối với Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB.
Và Ngân hàng Nhà nước cũng đã có cái bản tin chính thức đăng trên website của Ngân hàng Nhà nước.
Khẳng định việc sẽ tiếp tục theo dõi giám sát để đảm bảo cho hoạt động ổn định.
Và liên tục của ngân hàng SCB.
Ngân hàng Nhà nước cũng sẽ có những cái biện pháp chính sách theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo quyền lợi của người gửi tiền tại ngân hàng SCB.
Và chúng tôi cũng khuyến cáo người gửi tiền.
Cần cân nhắc và thận trọng trước cái quyết định rút tiền gửi của mình.
Để đảm bảo những quyền lợi, nhất là đối với những khoản tiền gửi có thời hạn.
Nếu rút trước hạn thì sẽ mất đi cái khoản lãi mà đáng ra mình được hưởng.
Khi gửi tiền tại ngân hàng thương mại cổ phần SCB.
Dạ vâng, đối với hiện tượng nhân viên ngân hàng khác.
Chào mời khách hàng của SCB rút tiền gửi sang hệ thống của mình.
Ngân hàng Nhà nước có giải pháp nào để chấn chỉnh, tránh sự cạnh tranh không lành mạnh thời điểm này?
Về việc này thì chúng tôi đã có công điện yêu cầu tất cả các chủ tịch hội đồng quản trị.
Tổng giám đốc các ngân hàng thương mại.
Cũng như các giám đốc ngân hàng nhà nước chi nhánh tỉnh, thành phố.
Tăng cường kiểm tra giám sát để xử lý những trường hợp vi phạm.
Bởi vì cái việc cán bộ của ngân hàng thương mại này đi sang vận động lôi kéo những khách hàng của SCB.
Rút tiền gửi để gửi sang ngân hàng mình.
Đây là một cái hành động, một cái việc làm.
Thể hiện cái việc cạnh tranh không lành mạnh và thậm chí là có thể tạo ra cái sự bất ổn cho SCB lúc này.
Cũng như cái sự mất an toàn chung của hệ thống.
Vâng, và để bảo vệ quyền lợi và lợi ích hợp pháp của người gửi tiền.
Và đặc biệt là an toàn của hệ thống ngân hàng đảm bảo như thế nào trong mọi tình huống, thưa Phó Thống đốc?
Đúng là an toàn hệ thống ngân hàng là một vấn đề rất quan trọng.
Và trong nhiều năm qua thì ngành ngân hàng đã cùng với các bộ ngành chức năng.
Có nhiều các biện pháp để đảm bảo an toàn chung của cả hệ thống.
Cũng như an toàn cho cái hoạt động của ngân hàng SCB.
Tuy nhiên thì trước những thông tin không tích cực ảnh hưởng đến hoạt động chung của SCB.
Ngân hàng Nhà nước cũng sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các bộ ngành chức năng.
Các địa phương để tăng cường quản lý, giám sát hoạt động của SCB.
Trong mọi tình huống thì tiếp tục duy trì hoạt động ổn định liên tục.
Cho SCB và luôn thực hiện những chính sách theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo cái khoản tiền gửi của người dân tại ngân hàng SCB được đảm bảo.
Vâng, xin trân trọng cảm ơn Phó Thống đốc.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
Một gói tín dụng trị giá 20.000 tỷ đồng dành cho công nhân lao động.
Đã vừa được Ngân hàng Nhà nước và Tổng Liên.

Cho vay trả góp lãi suất từ 0 đồng khi mua đồ dùng hoặc vay chi tiêu qua thẻ tín dụng. Bắt đầu từ ngày hôm nay, 8 tháng 10, giá dịch vụ đăng kiểm các loại xe sẽ tăng giá.
Giá dịch vụ đăng kiểm sẽ tăng 10.000 đồng một xe đối với tất cả các loại ô tô.
Cụ thể, xe ô tô tải có khối lượng hàng chuyên chở cho phép tham gia giao thông trên 10 tấn.
Xe ô tô đầu kéo có khối lượng kéo theo cho phép tham gia giao thông trên 20 tấn.
Và các loại xe ô tô chuyên dùng, giá đăng kiểm tăng từ 560.000 đồng một xe.
Lên 570 đồng một xe.
Xe ô tô chở người dưới 10 chỗ ngồi, xe ô tô cứu thương.
Mức giá đăng kiểm sẽ là 205.000 đồng một xe, thay cho mức 240.000 đồng một xe như hiện nay.
Trước đó, từ ngày 1 tháng 8, Bộ Tài chính cũng đã điều chỉnh giảm 10.000 đồng.
Với lệ phí cấp giấy chứng nhận đăng kiểm cho xe ô tô.
Tổng cục Thuế cho biết, tổng thu ngân sách nhà nước lũy kế 9 tháng năm 2022.
Do cơ quan thuế quản lý ước đạt 1.102.900.
ba mươi một tỷ đồng, bằng 93,9% dự toán và bằng 121,6% so với cùng kỳ năm 2021.
Theo đó, thu từ dầu thô đạt 60.
năm mươi chín tỷ đồng, bằng 213% dự toán và bằng 203,5% so với cùng kỳ.
Trên cơ sở giá dầu thô bình quân đạt 107,05 usd một thùng.
Bằng 162,3% so với cùng kỳ, sản lượng đạt 6,42 triệu tấn.
bằng 119% so với sản lượng cùng kỳ năm 2021.
thu nội địa đạt một bốn mươi hai tám trăm bảy mươi một tỷ đồng bằng chín mươi chín dự toán

90,9 dự toán và bằng 118,8 so với cùng kỳ năm 2021.